Tăng cường kỹ năng làm việc nhóm, tìm ra giá trị của bản thân, kỹ năng thuyết trình, kỹ năng trả lời phản biện và tư duy phản biện.
Đó là những gì mà những người khuyết tật trẻ tuổi có thể đạt được khi phát triển kỹ năng giao tiếp.
Đây cũng là những mục tiêu mà câu lạc bộ Hoa Đá của Trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn cùng Đại sứ quán Mỹ đang hướng tới.
Để mang tới những điều tốt đẹp hơn cho cộng đồng người khuyết tật trẻ tuổi Việt Nam.
Đây là một cuộc thi hùng biện của các bạn trẻ thanh niên khuyết tật trong độ tuổi từ 16 đến 35 đang sinh sống, học tập và làm việc tại Hà Nội.
Để vào được đến vòng thi này, họ đã phải trải qua các phần đào tạo bổ trợ thêm 4 kỹ năng cần thiết.
Bao gồm kỹ năng làm việc nhóm, tìm kiếm giá trị bản thân, kỹ năng thuyết trình và tư duy phản biện.
Có mặt ở đây ngày hôm nay, các bạn trẻ khuyết tật này sẽ phải nói lên quan điểm của mình về một vấn đề họ quan tâm.
Bằng hình thức thi thuyết trình và hùng biện theo nhóm.
Cộng đồng người khuyết tật nói chung thì tôi thấy để bình đẳng hòa nhập được với cả ngoài xã hội thì.
Ngoài bỏ qua được cái mặc cảm tự ti thì cũng phải bổ sung được những cái kiến thức cơ bản để có thể giao tiếp được với cả mọi người.
Điều này rất cần thiết cho các hội viên của người khuyết tật trên thành phố Hà Nội cũng như là các hội viên của người khuyết tật trên cả nước.
Nó mang lại các cái tinh thần và cái ý nghĩa để cho người khuyết tật vượt qua các rào.
Cản trong cuộc sống ạ. Đối với người khuyết tật nói riêng và toàn thể chúng ta nói chung thì việc tăng cường giao tiếp là điều rất là quan trọng, bởi vì là nó giúp chúng ta hòa nhập và giúp chúng ta vượt qua được rào cản tâm lý và khẳng định mình trong cuộc sống để sống có ích hơn. Dự án phát.
các hội viên của người khuyết tật trên thành phố hà nội cũng như là các hội viên của người khuyết tật trên cả nước
Được triển khai nhân kỷ niệm sinh nhật lần thứ 5 của chương trình sáng kiến thủ lĩnh trẻ Đông Nam Á.
Và chào mừng Ngày Quốc tế Người Khuyết tật mùng 3 tháng 12.
Mục đích chính của dự án là giúp thanh niên khuyết tật nói riêng và người khuyết tật nói chung.
Tự tin hơn về bản thân, đặc biệt là trong việc nói lên quan điểm của mình với người khác.
Có thêm những kỹ năng giao tiếp cần thiết nhất để áp dụng vào công việc và cuộc sống.
Xã hội hiện nay thì chúng ta đang hướng đến cái việc là hòa nhập cộng đồng này.
Hướng đến việc là người khuyết tật thì có thể có một cái môi trường được học tập.
Giao lưu học hỏi hay như là môi trường làm việc giống như những người không khuyết tật.
Bởi vậy mà cái việc mà có một cái buổi, có cái dự án phát triển kỹ năng giao tiếp cho người khuyết tật này diễn ra.
Thì sẽ giúp cho người khuyết tật tự tin hơn, được khẳng định bản thân mình này.
Đồng thời là hòa nhập vào môi trường một cách tốt hơn.
Có thể nói lên tiếng để thay đổi, lên tiếng để nói về những vấn đề của chính mình.
Để được giao lưu, chia sẻ với nhau, hướng tới xây dựng một cuộc sống tích cực và nhân văn.
Là mục tiêu cuối cùng được cộng đồng và xã hội hướng đến.
Nhằm mang tới cho cộng đồng người khuyết tật Việt Nam một cuộc sống tốt đẹp hơn.
Để làm được điều này thì phát triển kỹ năng giao tiếp cho người khuyết tật sẽ là một việc làm cần thiết hiện nay.